Sau khi ra tù, Dũng sử dụng mạng xã hội cấu kết với các đối tượng cực đoan phản động để viết bài, chụp ảnh, xuyên tạc, bóp méo sự thật, chống phá đất nước.
Ngày 27 tháng 9 năm 2017, Cơ quan An ninh điều tra Công an Nghệ An đã thi hành lệnh bắt khẩn cấp Nguyễn Viết Dũng về hành vi tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, quy định tại Điều 88 Bộ Luật Hình sự.
Nguyễn Viết Dũng đã đăng tải trên Facebook cá nhân nhiều bài viết tuyên truyền sai trái, phỉ báng chính quyền nhân dân, xuyên tạc lịch sử, bôi nhọ lãnh tụ nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Viết Dũng 7 năm tù về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và buộc bị cáo phải chịu hình phạt quản chế tại địa phương trong thời hạn 5 năm kể từ ngày chấp hành xong hình phạt tù.

Năm 2015, nhưng đến nay vẫn chưa lấy được tiền. Khách hàng đã gửi đơn đến ngân hàng BIDV để xin được tạm hoãn nộp tiền gốc và lãi trong thời gian dự án ngừng thi công. Đại diện ngân hàng cho biết.

Câu trả lời của đại diện chủ đầu tư đang khiến cho hàng trăm cư dân mua nhà tại dự án này vô cùng bức xúc và hoang mang.
Còn về phía các cơ quan chức năng, sau hàng loạt phản ánh của dư luận và báo chí về vụ việc chưa từng có tiền lệ này.
Văn phòng Chính phủ, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Sở Xây dựng đã có văn bản yêu cầu các bên liên quan báo cáo vụ việc.
Tuy nhiên, giải pháp tốt nhất cho tình trạng này là gì thì đến thời điểm này chưa có cơ quan nào đưa ra để cùng chủ đầu tư, ngân hàng và cư dân bàn bạc thống nhất.
Tiếp theo là những tin tức giao thông đáng chú ý.
Mới đây, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu các bộ ngành và tỉnh Đồng Nai phối hợp chặt chẽ trên tinh thần trách nhiệm, bản lĩnh.
Để kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc phát sinh, đảm bảo công trình xây dựng sân bay Long Thành vào cuối năm 2020.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải tập trung với các bộ ngành sớm hoàn thiện báo cáo nghiên cứu khả thi, trình hội đồng thẩm định để sớm trình Quốc hội.
Trên cơ sở đó tiến hành triển khai các bước tiếp theo.
Chủ trì phối hợp với tỉnh Đồng Nai lập quy hoạch kết nối giao thông hạ tầng để tạo sự đồng bộ cả phạm vi trong và ngoài sân bay.
Các cơ quan chức năng phối hợp quản lý đất đai chặt chẽ, không để xảy ra tình trạng đầu cơ đất trái phép không có trong quy hoạch.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính chuẩn bị đáp ứng đủ vốn, đúng tiến độ cho dự án, đảm bảo khởi công xây dựng sân bay Long Thành vào cuối năm 2019.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phát hiện xử phạt tài xế vi phạm tốc độ, cố tình bất hợp tác, không xuất trình giấy tờ và có hành vi chống đối lực lượng làm nhiệm vụ.
Làm nhiệm vụ tại km 854+700 quốc lộ 1A, đoạn qua địa phận xã Lộc Điền, huyện Phú Lộc, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện đầu kéo biển kiểm soát 63C09265 kéo theo rơ móc 63R004 vi phạm lỗi chạy quá tốc độ nên ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Sau gần 3 giờ đồng hồ bất hợp tác, tài xế này mới chịu xuất trình giấy tờ, ký vào biên bản vi phạm và xin lỗi lực lượng cảnh sát giao thông.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý tài xế theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, giao thông tĩnh đang là một trong những vấn đề nhức nhối của thành phố Hà Nội.
Có một thực trạng đang diễn ra, đó là hiện có rất nhiều bãi đỗ xe trái phép trên địa bàn thành phố.
Dù lực lượng chức năng đã liên tiếp xử phạt những bãi xe vi phạm, những phương tiện dừng đỗ sai quy định.
Nhưng tình trạng này gần như không có dấu hiệu thuyên giảm. Hiện cũng đã có không ít tuyến đường trở thành điểm đỗ xe.
Mời quý vị hãy cùng theo dõi ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hình ảnh quen thuộc trên tuyến đường Hồ Tùng Mậu, thành phố Hà Nội.
Những chiếc xe đậu sát chân đường sắt trên cao. Điểm lạ là những chiếc xe này đỗ tại đây như một thói quen.
Không luật lệ mà cũng rất ít khi bị xử phạt.
Thực trạng này đang gây cản trở giao thông tại khu vực này.
Cái đấy thì nó nói chung là che khuất tầm nhìn thôi.
Mình sẽ có những trường hợp xe nó ra bất ngờ thì mình sẽ khó xử lý.
Đỗ xe ở chỗ đấy lấy lòng gầm cầu cao tốc trên cao thì đúng là quá kém, ý thức rất kém.
Không chỉ gây cản trở giao thông, việc đỗ xe như thế này cũng đã không ít lần là nguyên nhân dẫn đến ùn tắc nghiêm trọng.
Đặc biệt, cũng không ít lần xảy ra tai nạn giao thông, lỗi thuộc về ai thì đã rõ.
Cái chỗ đường sắt trên cao là đang xây dựng, nó chưa hoàn chỉnh.
Thế và có lẽ vì thế cho nên là cái sự mà đồng bộ trong quản lý chúng ta chưa làm tốt được.
Thế cho nên là cái chuyện mà xe đỗ này một lúc.
Đi hoặc là đỗ tràn lan thì hiện nay không phải chỉ riêng đấy đâu, nhiều nơi.
Theo các chuyên gia giao thông, những năm qua, nhu cầu đỗ xe trong đô thị ngày càng cao.
Trong khi đó, thiếu hệ thống giao thông tĩnh, lại thiếu quy hoạch cụ thể về bến, bãi, quỹ đất dự phòng không có.
Các giải pháp đưa ra đều là những giải pháp tình thế và bị động.
Diện tích bãi đỗ xe hiện chỉ đáp ứng được 8 mười tổng nhu cầu đỗ xe trong khu vực nội thành.
Đây là con số đang tỷ lệ nghịch rất nhiều so với tổng số phương tiện trên thành phố Hà Nội.
Quý và các đồng nghiệp của chúng tôi từ trường quay Sáng Phương Nam đã chuyển đến cho quý vị khán giả những tin tức rất đáng chú ý.
vâng và những thông tin trong sáng phương nam cũng đã kết thúc ba mươi phút của chương trình an ninh ngày mới sáng nay
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.